Hội nghị trực tuyến toàn quốc về thực hiện tổng điều tra dân số và nhà ở năm 2019 đã được tổ chức.
Tại 775 điểm cầu trên cả nước.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, trưởng Ban chỉ đạo chủ trì hội nghị.
Theo báo cáo của một số tỉnh thành địa phương, công tác chuẩn bị cho cuộc tổng điều tra dân số đã được chuẩn bị kỹ lưỡng.
Đặc biệt, đối với các đối tượng là người nghèo khó, lang thang cơ nhỡ.
Thì các tỉnh địa phương cũng như lực lượng tham gia đã tổ chức ra quân đồng loạt.
Ra soát từng đối tượng cụ thể tại các xã phường thị trấn.
Tuy nhiên, các tỉnh địa phương cũng cho biết trong công tác này hiện vẫn đang gặp phải một số khó khăn.
Nhất là đối với các tỉnh miền núi, vùng sâu, vùng xa còn hạn chế về giao thông đi lại, trình độ dân trí.
Các điều tra viên khó giao tiếp do gặp trở ngại về ngôn ngữ giao tiếp.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho biết đây là lần thứ 5 Việt Nam tiến hành.
Cuộc tổng điều tra dân số và nhà ở trung ương.
Đây cũng là cuộc tổng điều tra có quy mô lớn nhất lịch sử từ trước đến nay.
Nhằm mục đích thu thập thông tin cơ bản về dân số và nhà ở trên phạm vi toàn lãnh thổ.
Đánh giá kết quả thực hiện kế hoạch kinh tế xã hội giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Và là cơ sở để hoạch định kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 10 năm, tầm nhìn đến năm 2045.
Phục vụ cho công tác giám sát thực hiện nghị quyết Trung ương khóa 12 về công tác dân số trong tình hình mới.
Cũng như giám sát các mục tiêu phát triển bền vững mà chính phủ Việt Nam cam kết thực hiện.